Mở đầu là thông tin tại Đắk Lắk.
Thưa quý vị, Công an phường Tân An, thành phố Buôn Ma Thuột, tỉnh Đắk Lắk vừa giải cứu một cô gái.
Đang ngồi trong quán nước thì bất ngờ cầm kéo lao ra đường, chặn xe đầu kéo, rồi leo lên nóc xe la ó và cố thủ.
Nhận được tin báo về vụ việc, lực lượng chức năng đã có mặt tại hiện trường để động viên và khuyên giải cô gái nhưng bất thành.
Cô gái đã tiếp tục chĩa kéo về phía tổ công tác.
Rất nhanh, hai cán bộ công an phường cùng người dân leo lên nóc xe, lợi dụng lúc cô gái không để ý đã lao vào khống chế và đưa xuống đất an toàn.
Theo người nhà, cô gái đã có biểu hiện trầm cảm sau sinh kéo dài.
Cho bạn mượn tiền nhưng khi đòi thì không trả và kèm với lời lẽ đầy khiêu khích của những người đồng hương.
Đã khiến cho một thanh niên quê ở tỉnh Bình Định ức chế, đâm bạn và chiếm đoạt tài sản ngay giữa phố.
Sau gần 5 ngày vào cuộc truy xét, đội cảnh sát hình sự công an quận Cẩm Lệ, thành phố Đà Nẵng.
Đã bắt giữ được đối tượng ngay tại quê nhà và di lý về Đà Nẵng để phục vụ điều tra làm rõ.
Sự việc xảy ra là mang tính chất rất là nghiêm trọng, bởi thực hiện bởi đối tượng ngoại tỉnh, là những đối tượng rất là manh động.
Ở đây là Đà Nẵng là một thành phố yên bình nên là cái vụ việc xảy ra khiến cho chúng tôi phải đặt quyết tâm cao nhất là phải tìm ra được đối tượng.
Vụ việc được xác định xảy ra ngay giao lộ Văn Tiến Dũng, Nguyễn Xuân Lâm và đối tượng gây án đã đâm bị hại và lấy xe máy đi ngay sau đó.
Chuyên án truy xét được công an quận Cẩm Lệ khẩn trương triển khai.
Rất nhanh chóng, một tổ trinh sát được cắt cử theo dấu đối tượng vào tận Bình Định.
Lần tìm tung tích thủ phạm ở một địa bàn xa lạ là thách thức lớn nhất đặt ra lúc này.
Đối tượng đã có chủ ý và đã quyết tâm trốn chạy và thay đổi nơi ở, thay đổi danh tính, không liên lạc với người thân cũng như là mối quan hệ xã hội.
Cho nên là việc tổ công tác ở lâu vì để xác minh cũng như là theo dõi đối tượng.
Thì đến ngày thứ năm thì đối tượng cũng đã lộ diện và qua công tác nghiệp vụ thì cũng đã tiến hành xác định đúng đối tượng cần tìm và tiến hành bắt giữ một cách an toàn.
Sau gần 5 ngày kiên trì theo dõi, ngày 11 tháng 3, đối tượng Nguyễn Văn Hậu bị các trinh sát ập vào bắt giữ khi đang lẩn trốn ở một khu công trình tại Bình Định.
Qua làm việc, Hậu khai nhận toàn bộ hành vi phạm tội của mình đối với bị hại Huỳnh Thanh Tín và Mai Quốc Thắng. Sáng đi làm á, tôi có nói Tín là nợ tiền rồi bạn nên trả cho tôi. Tín.
Nói tiền bạc mà mày làm gì mà mày nói gấp gấp vậy, tao nợ tao trả. Với em mới nói là nợ trả nhưng mà chừng nào cho 2 năm rồi, bạn bè nó có giới hạn.
Nó nói giọng tanh khích đố tôi.
Rồi tôi mới thấy thằng Thánh hùa theo nó, nói tức nó.
Đó, rồi tôi mới tức quá, tôi mới bỏ gì rồi.
Xong rồi tôi mới ra chợ tôi mua con dao.
Tôi canh nó về rồi xong rồi tôi đi theo rồi tôi sợ nó luôn.
Từ chỗ là bạn bè, đồng hương thân thiết.
nhưng vì những mâu thuẫn không đáng gặp
Những mâu thuẫn không đáng có trong sinh hoạt hàng ngày đã dẫn đến những hành vi nông nổi và hậu quả khôn lường.
Đây tiếp tục là bài học cảnh tỉnh về việc ứng xử và giải quyết mọi vấn đề liên quan đến đời sống xã hội.
Vào ngày 11 tháng 3, Công an xã Tân Hạnh, huyện Long Hồ, tỉnh Vĩnh Long phối hợp với chính quyền địa phương.
Tổ chức họp dân để kiểm điểm và tống đạt quyết định xử phạt vi phạm hành chính.
Đối với Trịnh Hoàng Đông sinh năm 1980, trú tại huyện Long Hồ về hành vi lăng mạ xúc phạm lực lượng công an.
Vào ngày 15 tháng 2, công an xã Tân Hạnh tiếp nhận thông tin và đến giải quyết mâu thuẫn giữa hai hộ dân tại xã Tân Hạnh.
Khi lực lượng công an đang xử lý vụ việc thì Đông đến dùng lời lẽ thô tục xúc phạm lực lượng làm nhiệm vụ.
Khi được mời về trụ sở công an xã làm việc, Đông tiếp tục dùng lời lẽ lăng mạ đòi giết lực lượng công an xã Tân Hạnh.
Tại buổi kiểm điểm, Đông đã thừa nhận hành vi của mình là sai trái, bản thân thấy hối hận và hứa sẽ khắc phục sửa đổi.
Công an xã Tân Hạnh đề xuất ubnd xã ra quyết định xử phạt vi phạm hành chính Đông với số tiền là 5 triệu đồng.
Phòng Cảnh sát Hình sự phối hợp với Phòng Cảnh sát Cơ động Công an tỉnh Quảng Nam vừa triệt xóa một tụ điểm đánh bạc quy mô lớn dưới hình thức sóc đĩa.
Tại khu vực rừng keo ven bờ hồ Phú Ninh thuộc huyện Phú Ninh, phòng cảnh sát hình sự phối hợp với phòng cảnh sát cơ động công an tỉnh.
Đã bắt quả tăng 20 đối tượng.
Tổ chức đánh bạc, thu giữ trên người các đối tượng 230 triệu đồng, thu giữ trên chiếu bạc 17 triệu đồng, nhiều tăng vật để đánh bạc, 8 xe máy và 20 điện thoại di động.
Tụ điểm này do Nguyễn Kim Hùng trú tại huyện Phú Ninh đứng ra tổ chức và thu tiền sâu từ 200 tới 300 nghìn đồng một người một lượt.
Một cửa hàng bán lẻ xăng dầu ở xã Phùng Xá, huyện Thạch Thất, thành phố Hà Nội vừa bị phạt 15 triệu đồng.
Vì ngừng bán hàng khi chưa được chấp thuận và không thông báo cho cơ quan quản lý. Đó là cửa hàng thuộc công ty trách nhiệm hữu hạn tập đoàn Nhật Thu. Trước thông tin sẽ có sự biến động về giá xăng dầu, ngay từ chiều tối ngày 10 tháng 3, lượng khách đến các cây xăng để mua đông gấp 3.
một cửa hàng bán lẻ xong dầu ở xã phùng xá huyện thất thành phố hà nội vừa bị phạt mười năm triệu đồng
vì ngừng bán lẻ xong dầu ở xã phùng xá huyện thất thành phố hà nội vừa bị phạt mười năm triệu đồng
Trên không gian mạng thì người dân dễ dàng tiếp cận với loại thuốc được quảng cáo là chữa Covid.
Một số loại thuốc được người bán thổi giá, thế nhưng với tâm lý có bệnh thì vái tứ phương.
Thì người dân vẫn bất chấp để mua những loại thuốc chưa được cơ quan chức năng chứng nhận.
Và thuốc tiền triệu, nhưng liệu có điều trị nhanh khỏi covid?
Mời quý vị cùng theo dõi phóng sự ngay sau đây sẽ giúp quý vị có câu.
Thời gian qua được truyền tay nhau với công dụng chữa trị covid mười chín.
Đang được bán với giá không hề rẻ tại một nhà thuốc trên địa.
của ấn này thì bây giờ bao nhiêu tiền
cây dưới cuối cùng là ba triệu chín

cái bên cạnh ta bia màu xanh
màu trà trời là hai triệu ba
nhưng cái này nó theo đường này
Nó theo từng ngày đấy, anh hỏi bây giờ như sau nó sẽ không chính xác đâu. Vì có lúc nó tăng.
Nó giảm đúng là có đợt thời gian nó xuống chỉ dưới 2 triệu. Ừ. Cái
thì cái loại đắt nhất thôi
Cái bên trên này thì đọc như thế nào?
Cái này là của.
Của Mỹ à? Cái đấy của Ấn Độ.
Cái bên dưới cơ.
Wa.
Cũng Ấn Độ hết.
Những hộp thuốc được bán với giá hàng triệu đồng.
Thế nhưng, hiệu quả của nó lại không như người phụ nữ này mong đợi và kỳ vọng.
Thuốc này là tôi mua ở trên mạng.
Có giá là 2 triệu.

Liều dùng của cái loại thuốc này là uống 5 ngày.
Thì sau khi tôi uống 5 ngày xong cái này thì quét test nhanh thì vẫn còn dương tính.
Thì sau khi uống hết cái thuốc này thì tôi lại mua tiếp một loại nữa để uống thêm một cái loại này.
Cuốn này thì mọi người cũng đều bảo nhau để mua, thì tôi cũng mua về uống, và cho đến nay là tôi uống, đến nay tôi bị mắc Covid là 12 ngày.
Sử dụng nhiều loại thuốc được giao bán trên mạng.
Tiền mất, kết quả vẫn dương tính với COVID-19 sau 12 ngày điều trị tại nhà.
Thời gian trở lại với công việc bình thường vẫn bỏ ngỏ với người phụ nữ này.
Đây là trường hợp thực tế đã một phần nào đó chứng minh ngược lại cho câu nói tiền nào của đấy.
Trực tiếp đi mua thuốc, thế nhưng không phải ai cũng hiểu rõ về loại thuốc mà mình muốn mua.
Bạn bè anh chủ yếu là dùng một số các thuốc của Hàn Quốc, Ấn Độ.
Hoặc của Nga.
Nhưng mà giá nó hơi cao.
Những cái thuốc trôi nổi thì cũng không biết vì đa số là gọi là truyền tai nhau thôi.
Cũng không được xác nhận.
Chúng ta không biết lựa chọn thông tin.
Chúng ta dùng những cái thuốc mà nó trùng hợp, nó gây hại nhiều hơn là có lợi.
Liệu các cái thuốc đó nó có tương tác với nhau và nó gây nên cái tình trạng gây độc cho cơ thể hay không.
Không nên chuẩn bị tích trữ quá nhiều thuốc, bởi vì những thuốc điều trị Covid, triệu chứng Covid hiện nay là đều là những thuốc thông thường.
Chúng ta không tạo nên cái tình trạng khan hàng giả rồi là tạo nên những cái tình trạng sốt thuốc như thế.
Nắm bắt nhu cầu sử dụng của người dân.
Nhiều cá nhân đã lợi dụng những kẽ hở để vận chuyển cũng như buôn bán các mặt hàng thuốc và vật tư y tế liên quan đến dịch bệnh COVID-19 bằng các phương thức thủ đoạn khác nhau.
Trong những ngày vừa qua, Công an thành phố Hà Nội phối hợp với Cục Quản lý Thị trường liên tiếp phát hiện và bắt giữ nhiều lô hàng không có hóa.

Toàn bộ các cái sản phẩm mà chữa trị Covid thì đều được, khi mà nhập khẩu đều được phải nằm trong danh sách được kiểm định.
Và toàn bộ các sản phẩm về thuốc thì phải được cấp visa để sử dụng.
Cho nên việc sử dụng các hàng hóa không rõ nguồn gốc gây nguy hiểm cho người dùng và không đảm bảo an toàn.
Thứ hai là cái do tâm lý người dùng.
Là vẫn còn hoang mang.
Cho nên là các đối tượng lợi dụng cái việc mà tâm lý hoang mang này để bán các cái sản phẩm mà gọi là hàng xách tay không nguồn gốc.
Điều này sẽ gây ảnh hưởng đến sức khỏe cũng như là làm lũng loạn cái thị trường.
Chủ động chăm sóc sức khỏe cho bản thân là điều cần thiết.
Thế nhưng người dân cần tỉnh táo trước những loại thuốc chưa được cơ quan chức năng kiểm định và cấp phép.
Nếu không, chính bản thân sẽ trở thành chú chuột bạch cho những dược sĩ ảo trên mạng xã hội.
Để rồi nhận lại.
Kết cục tiền mất tật mang.
Và tiếp theo sẽ là những thông tin về truy nã tội phạm.
Kính chào quý vị và các bạn đến với tiểu mục lệnh truy nã.
Công an huyện Phú Ninh, tỉnh Phú Thọ đã ra quyết định truy nã đối với đối tượng Đào Minh Tuân, sinh năm 1983.
Hộ khẩu thường trú tại khu 3, thị trấn Phong Châu, huyện Phù Ninh, tỉnh Phú Thọ.
Về tội lạm dụng tín nhiệm chiếm đoạt tài sản.
Đối tượng này có nốt ruồi cách 2 cm dưới đầu mắt phải.
Còn về tội lừa đảo chiếm đoạt tài sản.
Công an thị xã Phú Thọ, tỉnh Phú Thọ đã ra quyết định truy nã đối với đối tượng Hoàng Thị Hồng Loan, sinh năm 1971.
Hộ khẩu thường trú tại phường Âu Cơ, thị xã Phú Thọ, tỉnh Phú Thọ, cao 1m62 và có sẹo 1 cm dưới trước đuôi mắt trái.
Và đối tượng Nguyễn Tiến Dần, sinh năm 1983, hộ khẩu thường trú tại xã Cát Trù, huyện Cẩm Khê, tỉnh Phú Thọ.
Phải nhận quyết định truy nã của Phòng Cảnh sát thi hành án hình sự và hỗ trợ tư pháp Công an tỉnh Phú Thọ về tội cưỡng đoạt tài sản.
Đối tượng này cao 1m65 và có nốt ruồi chấm cách 1 cm sau đuôi mắt phải.
Tất cả các đối tượng vi phạm pháp luật đều phải chịu sự trừng trị bằng những bản án thích đáng.
Vì thế quý vị nếu có thông tin về các đối tượng hãy báo ngay cho cơ quan cảnh sát điều tra Bộ Công an theo số máy đường dây nóng 069 234 5860 hoặc 069 232 1667 hoặc cơ quan công an nơi gần nhất.
Mọi thông tin cá nhân của quý vị sẽ được bảo mật và sẽ có phần thưởng cho những thông tin có giá trị.
Pháp luật sẽ xử lý nghiêm mọi hành động bao che chứa chấp các đối tượng.
Tuyệt đối không nên có những hành động truy đuổi hay bắt giữ các đối tượng khi chưa có sự can thiệp của lực lượng công an để bảo đảm an toàn.
Đó là điều quý vị cần phải hết sức lưu ý.